Công an phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bàn giao hai nghi can cho công an thành phố Thủ Đức.
Để làm rõ về hành vi xông vào nhà dân cướp giật tài sản.
Trước đó, một người phụ nữ ngụ phường Tam Bình, thành phố Thủ Đức đến công an phường Tam Bình trình báo.
Bị hai kẻ lạ mặt xông vào nhà cướp giật túi xách có chứa một máy tính MacBook, một.
Điện thoại iPhone, tiền mặt và giấy tờ tùy thân.
Ngay lập tức, lực lượng chức năng đã trích xuất camera an ninh để truy tìm các đối tượng.
Theo hình ảnh từ camera, lợi dụng lúc người phụ nữ dắt xe vào nhà.
Một đối tượng từ phía sau xông tới giật túi xách rồi leo lên xe đồng bọn để tẩu thoát.
Trên đường tẩu thoát, hai nghi can đã vứt bỏ điện thoại vì biết trên thiết bị di động có định vị.
Tuy nhiên, sau nhiều giờ lần theo hình ảnh từ camera.
Lực lượng công an đã bắt giữ được hai nghi can cướp giật túi xách.